Người Việt ở khắp mọi nơi trên thế giới đang chiến đấu với đại dịch COVID-19.
Cho dù ở một số nơi dịch bệnh đang lây lan rất nhanh, nhưng nhiều du học sinh đã quyết định ở lại.
Nhằm tránh gây ảnh hưởng và giảm áp lực cho công tác phòng chống dịch tại quê nhà.
Họ khiến cho cha mẹ họ vừa thương nhưng lại cũng vô cùng tự hào về con.
Tokyo là nơi đang dẫn đầu về số người nhiễm bệnh ở Nhật. Tuy nhiên thì cuộc sống hiện tại của em vẫn ổn.
Em có theo dõi trang thông tin của Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản và cảm thấy khá là yên tâm.
Vì đại sứ quán có cung cấp đầy đủ các số điện thoại của đường dây nóng để liên lạc khi cần.
Và sẽ hỗ trợ nhanh chóng, kịp thời cho những trường hợp cần được giúp đỡ.
Hội sinh viên Việt Nam cũng rất là liên kết với nhau, đoàn kết với nhau.
Ví dụ như là các bạn chia sẻ thông tin với nhau cần thiết để phòng tránh dịch bệnh.
Hoặc là nếu như mà bạn nào cần khẩu trang này hoặc là cần nước rửa tay.
Thì mọi người cũng rất là sẵn.

Và giúp đỡ nhau trong những cái lúc khó khăn như thế này. Thế nên là mặc dù là cái dịch bệnh nó đang rất là nghiêm trọng nhưng mà tôi rất là yên tâm.
Mình rất là biết ơn với những người đứng đầu chống dịch COVID-19.
Như là các bác sĩ, các y tá, những người làm việc ở trong siêu thị, hiệu thuốc.
Vì đã sẵn sàng hy sinh để giúp đỡ người dân vẫn có được sự điều trị.
Vẫn có được thức ăn.
Và mọi thứ. Thành phố New York thì đã vắng vẻ hơn bình thường rất nhiều.
Hầu hết mọi người đã ở trong nhà và không đi ra đường nữa.
Hiện tại thì cuộc sống của mình thì vẫn rất là tốt và yên tâm.
Mặc dù số lượng ca tăng nhiều hơn trong những ngày gần đây.
Hiện tại mọi người đều ở nhà và họ chỉ đi ra ngoài khi cần làm những việc cần thiết.
Ví dụ như mua thực phẩm hoặc là mua những đồ dùng sinh hoạt hàng ngày.
Và khi đi ra ngoài thì mọi người đều đeo khẩu trang.
Kể từ đầu dịch đến thời điểm này, rất là nhiều tiệm nail ở trên đất nước Mỹ.
Đã thành những cái công xưởng nhỏ để may khẩu trang.
Và chủ tiệm nail thì đã tặng rất là nhiều khẩu trang và găng tay cho bệnh viện địa phương.
Cũng nhiều nhà hàng Việt Nam đã cung cấp những cái suất ăn rất là chất lượng hàng ngày.
Cho các y bác sĩ ở tuyến đầu.

Cái việc làm của người Việt Nam trong thời gian vừa qua.
Đã gây ấn tượng mạnh rất nhiều với các bạn Mỹ.
Vâng, khi mà dịch bệnh vẫn diễn biến khó lường và phức tạp trên thế giới.
Khi mà trước mắt vẫn là nhiều khó khăn và thiệt hại do đại dịch gây ra.
Chúng ta không chủ quan, nhưng cũng được quyền tự hào về những gì đã đạt được.
Về sự ghi nhận của cộng đồng quốc tế.
Và niềm tự hào đó sẽ tiếp thêm niềm tin để chúng ta đoàn kết, cùng nhau chiến thắng đại dịch.